Thưa quý vị, đã 4 năm trôi qua kể từ ngày Võ Thị Diễm My mất tích.
Cho đến nay, gia đình, cơ quan chức năng vẫn chưa thể tìm được bất cứ thông tin nào về cô.
Diễm My chính là mắt xích quan trọng trong vụ án ở tỉnh thất Bồng Lai.
Thế nên việc tìm thấy Diễm My được rất nhiều người quan tâm.
Dư luận bấy lâu vẫn luôn thắc mắc không hiểu vì sao Võ Thị Diễm My.
Từ một cô gái ngoan ngoãn, nghe lời gia đình.
Lại quyết định từ bỏ tất cả để đến tỉnh thất Bồng Lai tu tập làm sư.
Trên thực tế, trong một clip do nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai quay.
Võ Thị Diễm My đã đích thân giải thích, nêu rõ quan điểm sống của mình.
Cụ thể, khi được hỏi vì sao không sống trong cảnh giàu sang, tiền bạc dư giả.
Mà lại đến tỉnh thất Bồng Lai tụ tập. Diễm My cho biết mình xem tiền bạc là phù du.
Tâm hồn mới đáng trân trọng.
Theo lời Diễm My, cuộc sống ở đây rất đặc biệt, không nơi nào có được.
Đặc biệt, cô nàng còn tiết lộ mình đã thích nghi được với cuộc sống ăn chay.
Ngủ chung với nhiều người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Nghe Diễm My chia sẻ, các đối tượng ở tỉnh thất Bồng Lai liên tục tán thưởng, đồng tình.
Cô gái trẻ lại càng vui vẻ ra mặt, cho rằng bản thân đã tìm ra chân lý, hạnh phúc cuộc đời.
Diễm My tin rằng đây là cuộc sống tu tập theo Phật giáo.
Nhưng thực tế tỉnh thất Bồng Lai chưa bao giờ được công nhận là cơ sở tôn giáo hợp pháp.
Ngoài ra, Lê Tùng Vân và các đệ tử cũng không phải tu sĩ Phật giáo. Trước đây, Hòa thượng Thích.
Minh Thiện, Phó trưởng Ban Thông tin Truyền thông Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An từng khẳng định về nơi này như sau.
Tỉnh thất Bồng Lai chỉ là mạo xưng, những người ở đây không phải là tu sĩ Phật giáo.
Không do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Long An quản lý.
Lợi dụng hình thức tu sĩ Phật giáo, lợi dụng hình thức cơ sở của giáo hội.
Lợi dụng hình thức nuôi dưỡng những người cơ nhỡ làm từ thiện để trục lợi cho mình.
Đó là vi phạm về pháp luật, ảnh hưởng đến uy tín của Tổ chức Phật giáo Thế giới.
Và gần nhất là Tổ chức Phật giáo của Việt Nam.
Dù mang danh Phật giáo, nhưng Tịnh thất Bồng Lai lại từng quay clip phản bác Phật giáo.
Có phát ngôn hành động không phù hợp khiến dư luận bức xúc.
Tỉnh thất Bồng Lai thực chất chỉ là một hộ gia đình do bà Cao Thị Cúc là chủ hộ.
Nơi này mạo danh chùa, tịnh thất, thiền am và tự tung tin mình nuôi trẻ mồ côi.
Cơ nhỡ để lấy tình thương của mọi người.
Không thể không nhắc đến sự tiếp tay của các cá nhân công ty kinh doanh lĩnh vực giải trí.
Trong việc quảng bá cho tỉnh thất Bồng Lai.
Nhóm người Tỉnh thất Bồng Lai còn tung tin đồn nơi đây có hoa ưu đàm.
Người dân tứ xứ vì tò mò lại càng kéo về đây đông hơn để được nhìn hoa ưu đàm.
Trước khi vướng bê bối pháp luật, Tỉnh thất Bồng Lai rất nổi tiếng trên mạng.
Nhờ các clip tiểu phẩm và tham gia các cuộc thi nghệ thuật.
Trong ngôi nhà nằm sâu trên con hẻm đường Mã Lò, phường Bình Hưng Hòa A.
Quận Bình Tân, tp hcm, ông Võ Văn Thắng, cha cô gái Võ Thị Diễm My.
Sinh năm 1999, liên quan vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cho biết con gái hiện bỏ trốn khỏi nhà và mất tích bí ẩn đến nay đã 4 năm.
Ông Thắng và vợ là bà Đoàn Thị Tuyết Mai nhiều lần cầu cứu cơ quan chức năng.
Cộng đồng mạng và đi tìm khắp nơi nhưng con gái thì vẫn bặt vô âm tín.
Bà Đoàn Thị Tuyết Mai rưng rưng nước mắt tâm sự.
Diễm My từ nhỏ đến lớn là đứa con rất ngoan hiền, vâng lời cha mẹ.
Bà không thể lý giải vì sao sau khi tiếp xúc những người trong Tịnh thất Bồng Lai.
Tính tình con thay đổi một cách lạ lùng.
Bà kể hơn 5 năm trước, gia đình bà cùng họ hàng đi thăm 10 cảnh chùa ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại đây, Diễm My gặp, tiếp xúc nhóm người trong tỉnh thất Bồng Lai.
Những người này liên tục dùng những lời lẽ hấp dẫn mời Diễm My đến tỉnh thất Bồng Lai ở huyện Đức Hòa chơi.
Sau khi về thành phố Hồ Chí Minh, Diễm My cùng với chị em con dì ruột đến Tịnh Thất Bồng Lai tham quan và thăm các bé.
Bà Mai nói, từ đó Diễm My như bị một thứ gì lôi cuốn mãnh liệt đến mức trốn khỏi nhà để xuống đó ở, cạo tóc xuất gia.
Vợ chồng bà nhiều lần xuống tìm, nhờ cơ quan chức năng vào cuộc mới đưa được con gái về.
Người mẹ kể tiếp, ngày 12 tháng 12 năm 2019, với sự hỗ trợ của công an huyện Đức Hòa.
Diễm My đã được đưa về lại gia đình.
Sau 6 tháng tĩnh dưỡng, sức khỏe, tinh thần Diễm My hồi phục và xin cha mẹ đi học trở lại.
Bà nghĩ con gái đã nhận ra lỗi lầm nên đồng ý cho Diễm My quay lại trường.
Ngày 20 tháng 6 năm 2020, Diễm My nhân lúc đi học đã bỏ trốn, mất tích đến nay.
Theo bà Mai, khoảng một năm sau ngày bỏ trốn, gia đình bà phát hiện Diễm My xuất hiện.
Trên một clip YouTube đến tỉnh thất Bồng Lai mượn tiền ông Lê Tùng Vân.
Gia đình bà nghi ngờ đây là clip dàn dựng, quay trước đó một thời gian rồi mới phát tán lên mạng.
Bà Mai cho hay, vợ chồng bà lập tức đến khu nhà ông Lê Tùng Vân dò hỏi.
Nhưng không nắm được thông tin về con gái.
Từ đó đến nay, ai báo tin nghi vấn có người giống Diễm My, vợ chồng bà cũng tìm đến.
Các điểm ông Lê Tùng Vân từng cư trú trước đó, gia đình cũng nhờ người hỏi thăm.
Xác minh nhưng không có kết quả.
Bên cạnh đó, ông Thắng cho biết khi Diễm My bỏ trốn khỏi nhà và quay clip tung lên mạng xã hội.
Nói những điều sai sự thật về ông và gia đình, ông có làm đơn tố cáo con gái lên cơ quan chức năng.
Phía công an cũng ra thông báo truy tìm Diễm My.
Thời gian sau, ông mới nhận ra rằng những điều con gái vu khống có thể do những người trong Tịnh thất Bồng Lai.
Gian dựng kịch bản, khống chế và ép Diễm My thực hiện.
Ông Thắng bùi ngùi nói, ông nghĩ những người trong Tịnh thất Bồng Lai bày vẽ cho con gái vu khống cha mẹ như vậy.
Để gia đình từ mặt rồi thực hiện chiếm giữ Diễm My.
Bây giờ nghĩ lại, ông thương con hơn.
Ông cho biết làm đơn tố cáo con gái.
Đến công an mục đích để cầu cứu cơ quan chức năng tìm kiếm Diễm My.
Ông hiểu con gái là nạn nhân nên không ghét bỏ, oán trách một lời.
Theo ông Thắng, bị Diễm My vu khống những điều sai sự thật.
Ông và vợ liên tục bị cộng đồng mạng trong và ngoài nước thêu dệt câu chuyện, tấn công trong thời gian dài.
Đỉnh điểm, vợ ông chịu không nổi áp lực đã đổ bệnh, nhập viện điều trị hàng tháng.
Cha Diễm My chia sẻ, mới đầu nhiều người lên mạng xã hội chửi, mạt sát gia đình ông.
Vì họ tin những lời Diễm My nói.
Họ xem cha con Lê Tùng Vân là thần tượng.
Bây giờ ông Lê Tùng Vân bị công an truy tố tội loạn luân.
Mọi điều đen tối tại Tịnh thất Bồng Lai đã phơi bày ra ánh sáng.
Bà Đoàn Thị Tuyết Mai cho rằng Diễm My bị cha con ông Lê Tùng Vân dụ dỗ trong thời gian dài.
Mới khiến con gái mê muội như vậy.
Càng nghĩ về điều đó, bà thương con gái nhiều hơn.
Nhiều lần đến tỉnh thất Bồng Lai tìm con, bà bị ông Lê Tùng Vân dùng tay chỉ mặt.
Bảo Diễm My đã trên 18 tuổi, có quyền quyết định cuộc đời, gia đình không có quyền đòi lại con.
Bà Mai nói rồi bật khóc, nghe câu nói đó, bà rất bức xúc.
Nhiều đêm bà suy nghĩ con mình sinh ra và nuôi ăn học trưởng thành lại bị nhóm giả tu lừa đảo dụ dỗ.
Bà và chồng mới dùng mọi cách xông vào tỉnh thất để cứu con.
Vụ việc khiến người thân không may vướng vào vòng lao lý thời gian qua.
Theo bà Mai, nhiều người trên mạng xã hội tung tin Diễm My đã có em bé.
Thực tế gia đình bà Mai xác minh nhiều nguồn từ cơ quan chức năng.
Người dân địa phương và các bệnh viện nắm được con gái chưa có con.
Bà nghi vấn Diễm My đang bị nhóm người trong tỉnh thất giấu ở một nơi nào đó.
Bà khẳng định suốt cuộc đời này vẫn mãi tìm con đến hơi thở cuối cùng, không bao giờ bỏ cuộc.
Có thể trước đây, tội danh của cha con ông Lê Tùng Vân chưa đưa ra ánh sáng.
Diễm My tin họ và oán trách gia đình.
Đến nay mọi chuyện đã sáng tỏ, bà hy vọng con gái sẽ nhìn nhận ra cái sai của mình và thức tỉnh.
Theo bà, nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai đã phá tan nát cuộc đời Diễm My.
5 năm qua, gia đình bà chưa có một ngày hạnh phúc.
Mỗi ngày, bà hay ngồi ở cửa nhìn ra đường, trông ngóng con gái quay về trong vô vọng.
Bà Mai nhắn nhủ con gái, mẹ biết con nói những điều không hay về gia đình là do người xấu sai khiến.
Ba mẹ nuôi con từ nhỏ nên rất hiểu, con không có tính tình như vậy, gia đình không bao giờ bỏ con.
Nếu con đọc những dòng này, mẹ mong con về nhà với gia đình.
Hào quang ở Tịnh thất Bồng Lai đã kết thúc rồi.
Vợ chồng bà Mai cho biết sau này khi Diễm My quay về.
ông bà sẽ tạo điều kiện cho con
Điều kiện cho con theo đuổi ước mơ, sở thích để tiếp tục tương lai của riêng mình.
Ông bà hy vọng cơ quan chức năng điều tra và xử lý cha con ông Lê Tùng Vân đúng người đúng tội.
Theo điều tra ban đầu, việc điều tra tội loạn luân xuất phát từ nguồn tin tố giác đối với ông Lê Tùng Vân.
Sau thời gian thụ lý điều tra, cơ quan điều tra đã có đủ chứng cứ xác định ông Vân có quan hệ bất chính với con ruột.
Khi sống trong hộ bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Trước đó vào năm 2022, ông Vân cùng đồng phạm đã bị kết án 5 năm tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ông này làm đơn xin tạm hoãn thi hành án vì lý do tuổi cao, sức khỏe yếu và đã được tòa án chấp thuận đơn.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết, việc cơ quan điều tra tiếp tục khởi tố Lê Tùng Vân về tội loạn luân.
Sau khi đã xử lý ông này về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân là điều không bất ngờ.
Bởi trước đó qua nguồn tin tố giác về hành vi có dấu hiệu loạn luân của ông Vân, cơ quan an ninh điều tra đã thụ lý điều tra.
Theo quy định của pháp luật, hình phạt cao nhất của tội danh này có thể tới 5 năm tù. Ông Cường nêu quan điểm.
Trước đó có thể quá trình xác minh chưa có đủ căn cứ để chứng minh dấu hiệu cấu thành tội phạm là có hành vi quan hệ bất chính giữa ông Vân với những người có cùng dòng máu và trực hệ.
Hoặc chưa chứng minh được họ biết rõ mối quan hệ này mà vẫn quan hệ bất chính với nhau.
Đến nay có đủ căn cứ để chứng minh đã có hành vi quan hệ bất chính với những người có cùng dòng máu về trực hệ, bị can biết rõ là mối quan hệ cha con, ông cháu nhưng vẫn thực hiện hành vi.
Đây là hành vi loạn luân nên khởi tố bị can ông Vân.
Vị chuyên gia cho rằng đây là sự việc phức tạp liên quan đến nhiều người và được dư luận xã hội quan tâm, đặc biệt sự việc có liên quan đến số phận của những đứa trẻ từng sinh sống tại Tịnh thất Bồng Lai.
Bởi vậy, các cơ quan chức năng sẽ thận trọng trong việc cung cấp thông tin về vụ án cũng như đảm bảo xử lý đúng người đúng tội, đúng pháp luật để răn đe phòng ngừa chung cho xã hội.
Xử lý đối với người vi phạm pháp luật và bảo vệ quyền của những người bị hại, người yếu thế trong vụ việc.
Ngoài ra, ông Cường cho rằng cơ quan điều tra cho ông Vân được tại ngoại trong vụ án vì lý do sức khỏe là đúng pháp luật.
Trong vụ án trước, ông này có đơn xin tạm hoãn thi hành án vì lý do tuổi cao sức yếu và đã được tòa án chấp thuận đơn.
Hiện vụ Tịnh thất Bồng Lai vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!